Thưa quý vị, sau hơn một ngày không khí lạnh mạnh tăng cường, ngày hôm nay tại đỉnh núi Phía Bắc của.
Thuộc xã Thành Công, huyện Nguyên Bình của tỉnh Cao Bằng, nơi có độ cao 1.931 m so với mực nước biển.
Đã xuất hiện băng giá.
Từ trưa ngày 22 tháng 1, khi nhiệt độ xuống thấp, băng giá hình thành ở đỉnh núi Phía Bắc.
Đến chiều thì băng giá bao phủ các cành cây ngọn cỏ ở đây.
Trước tình hình thời tiết băng giá, Ủy ban nhân dân xã Thành Công đã chỉ đạo các trường học.
Có giải pháp tăng cường chống rét cho học sinh, nhất là ngưng các hoạt động ngoài trời.
Đồng thời xã thành lập các đoàn đi kiểm tra công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Tại các thôn xóm trên địa bàn.